Đoàn đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hương dâng hoa tưởng nhớ công lao của Chủ tịch Tôn Đức Thắng nhân kỷ niệm 132 năm ngày sinh.
Dâng hương dâng hoa lên Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Bảo tàng Tôn Đức Thắng, quận 1.
Đoàn đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh thành kính tưởng niệm, tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Người cộng sản mẫu mực, vị lãnh tụ của giai cấp công nhân, một tấm gương sáng về cần kiệm liêm chính, vì dân vì nước.
Kỷ niệm 132 năm ngày sinh của Bác Tôn, nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói chung và lực lượng công nhân thành phố nói riêng.
Biết ơn và tự hào về người công nhân ưu tú Tôn Đức Thắng với cuộc đời hoạt động cách mạng trải qua nhiều thử thách.
Gian nan nhưng đã kiên định lý tưởng, hết lòng phục vụ cách mạng, phụng sự nhân dân và Tổ quốc.
Qua đó làm sáng ngời lòng trung thành và dũng cảm của giai cấp công nhân Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh, giai cấp công nhân Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay, tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng ở xã Mỹ Hòa Hưng.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã tổ chức lễ kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Hai mươi tháng 8 năm 1888, 20 tháng 8 năm 2020.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh An Giang khẳng định.
Cuộc đời và sự nghiệp hoạt động cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng là tấm gương sáng để các thế hệ chúng ta noi theo.
Đó là tấm gương về sự hiếu học, kính trọng thầy, biết định hướng vào đời.
Suốt đời lao động, tấm gương về lòng hiếu thảo, trung thành, khiêm nhường và thủy chung.
Suốt đời trung thành với lý tưởng cách mạng, lý tưởng cộng sản, suốt đời cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư.
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh An Giang kêu gọi toàn Đảng bộ, quân và dân tỉnh An Giang đoàn kết một lòng.
Vượt qua khó khăn thử thách, tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức.
Phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh và noi theo phẩm chất cao quý của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.